Ngày 9 tháng 1, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam tổ chức hội nghị gặp mặt các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI nhân dịp năm mới 2020.
Đây là hoạt động thường niên giúp tỉnh ủy, ubnd tỉnh, các sở ngành trong tỉnh Hà Nam nắm bắt được nguyện vọng khó khăn của doanh nghiệp.
Từ đó có giải pháp khắc phục, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp trong hoạt động, góp phần thúc đẩy tăng trưởng kinh tế của tỉnh.
Tại hội nghị, các doanh nghiệp Nhật Bản và Hàn Quốc kiến nghị với tỉnh Hà Nam một số vấn đề còn tồn tại trong quá trình hoạt động tại tỉnh.
Như bảo đảm an toàn giao thông trong khu công nghiệp, tỉnh quan tâm hỗ trợ doanh nghiệp tuyển chọn lao động qua đào tạo.
Giải quyết ô nhiễm môi trường trong khu công nghiệp, đẩy nhanh tiến độ xây dựng nhà ở cho công nhân lao động.
Cung cấp điện ổn định cho doanh nghiệp hoạt động, nâng cấp một số tuyến đường xuống cấp, khắc phục hạn chế về giới hạn trọng lượng xe.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp thông quan hàng hóa.
Các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hà Nam đã trực tiếp giải đáp những băn khoăn, thắc mắc, ý kiến, kiến nghị của doanh nghiệp.
Đồng thời giao nhiệm vụ cho các sở ngành, các địa phương tiến hành rà soát, sớm khắc phục những hạn chế còn tồn tại.